Đây là cách duy nhất để tạo một môi trường mang tính xây dựng, hướng đến một cuộc đối thoại toàn dân tộc nhằm tìm giải pháp hòa bình bền vững tại Myanmar.
Trước đó, hôm 11 tháng 4, vụ không kích xảy ra tại một ngôi làng ở vùng Sagaing nhằm vào một sự kiện có khoảng 150 người tham dự.
Đây là vụ không kích gây thương vong lớn nhất tại Myanmar kể từ khi quân đội lên nắm quyền hồi tháng 2 năm.
Hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN tháng 2 vừa qua đã khẳng định lập trường thống nhất của ASEAN trong cách tiếp cận và xử lý vấn đề Myanmar là thực hiện đồng thuận 5 điểm.
Trong đó nhấn mạnh việc chấm dứt bạo lực, đối thoại mang tính xây dựng giữa tất cả các bên liên quan và gửi viện trợ cho Myanmar.
Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI đã tiến hành bắt giữ một người bị tình nghi là tiết lộ thông tin tình báo trong thời gian qua.
Và đây được cho là vụ rò rỉ bí mật nghiêm trọng nhất của Mỹ trong nhiều năm trở lại đây.
Bên cạnh đó, Lầu Năm Góc đã bắt đầu hạn chế những người trong toàn chính phủ nhận được các bản tóm tắt tình báo tối mật hàng ngày sau vụ rò rỉ thông tin nói trên.
Người đàn ông bị bắt giữ được xác định danh tính là George Teixeira, 21 tuổi và là một phi công ở bang Massachusetts.
Người này bị bắt giữ với cáo buộc lưu giữ và phát tán các thông tin mật của Mỹ liên quan tới quốc phòng.
Trước đó, các tài liệu nhạy cảm đã được đăng trên Discord và các nền tảng mạng xã hội khác vào tuần trước.
Bao gồm bảng nhắn tin trực tuyến.
4chan, Telegram và Twitter. Bộ Tư pháp Mỹ đã mở cuộc điều tra hình sự sau khi Lầu Năm Góc đánh giá.
Đây có thể là vụ rò rỉ gây thiệt hại lớn nhất cho Mỹ trong nhiều năm qua.
Các cơ quan an ninh cũng đang đánh giá mức độ thiệt hại cụ thể khi việc tài liệu liên quan đến chiến sự ở Ukraine và nhiều nước khác.
Bị công khai có nguy cơ gây tổn hại đến quan hệ giữa Washington với các đồng minh.
Liên minh châu EU vừa bổ sung công ty quân sự tư nhân Wagner của Nga vào danh sách trừng phạt.
Vì tích cực tham gia vào cuộc xung đột ở Ukraine.
Trước đó hồi tháng 2, nhóm lính đánh thuê này cũng đã bị EU đưa vào danh sách trừng phạt khác.
Vi phạm nhân quyền và gây bất ổn cho các quốc gia ở châu Phi.
Trong một thông cáo chung, Hội đồng châu Âu EC nhấn mạnh Wagner một lần nữa được thêm vào danh sách.
Vì các hành động làm suy yếu hoặc đe dọa sự toàn vẹn lãnh thổ, chủ quyền và độc lập của Ukraine.
EC cũng thêm vào danh sách trừng phạt RIA, một cơ quan truyền thông Nga.
Thuộc tập đoàn truyền thông Yevgeny Prigozhin, giám đốc của Wagner, lãnh đạo, một tổ chức phi chính phủ của Nga.
Và một người đào ngũ Wagner đã cáo buộc rằng các chiến binh của nhóm này phải chịu trách nhiệm.
Về vụ xử tử có chủ đích một tù nhân chiến tranh Ukraine.
Một đoạn video đã bị Ukraine và Liên Hợp Quốc lên án.
Tuy nhiên, Prigozhin đã phủ nhận các cáo buộc và phía Nga cho biết đã mở một cuộc điều tra về đoạn phim.
Trong khi đó, Ủy ban châu Âu EC tuyên bố sẽ không thay đổi kế hoạch hành động.
Liên quan đến vấn đề người di cư tại Địa Trung Hải.
Tuyên bố được đưa ra trước thực tế số lượng người di cư và tị nạn tới châu Âu.
Bằng đường biển ngày càng tăng trong những tuần gần đây.
EC đang làm mọi việc để thực hiện kế hoạch mà ủy ban này đã trình bày vào tháng 11 năm ngoái.
Nhằm giải quyết các thách thức trước mắt và đang diễn ra dọc theo tuyến đường di cư đông đúc.
Và nguy hiểm nhất của khu vực Địa Trung Hải.
Bên cạnh đó, EC triển khai những bước đi cần thiết để hiệp ước mới về di cư và tị nạn.
Có thể được thông qua vào năm 2024.
Trước đó ngày 11 tháng 4, nội các Italia ban bố tình trạng khẩn cấp kéo dài 6 tháng.
về vấn đề nhập cư nhằm quản lý tốt hơn lượng người di cư đến nước này và các cơ sở hồi hương.
EC cho biết họ đã lưu ý về quyết định này cũng như liên hệ với chính quyền Thủ tướng Meloni.
Khẳng định đã triển khai nhiều biện pháp hỗ trợ Rome.
Theo EC, Italia nằm trong số những quốc gia hưởng lợi nhiều nhất từ quỹ di cư và hội nhập.
Bộ Ngoại giao Nga vừa ra tuyên bố về điều kiện gia hạn thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Theo đó, Moscow khẳng định nếu không có tiến triển trong việc giải quyết 5 vấn đề mang tính hệ thống.
Sẽ không thể đàm phán về việc gia hạn thỏa thuận trên sau ngày 18 tháng 5.
Năm vấn đề Moscow nhắc tới bao gồm tái kết nối ngân hàng nông nghiệp Nga.
Với hệ thống thanh toán toàn cầu SWIFT.
Nối lại nguồn cung máy móc nông nghiệp, phụ tùng thay thế và các dịch vụ bảo trì.
Dỡ bỏ các hạn chế về bảo hiểm và tái bảo hiểm.
Đi đôi với bãi bỏ lệnh cấm tiếp cận các cảng.
Khôi phục hoạt động của đường ống dẫn khí ammoniac Tolyatti, Odessa.
Và gỡ bỏ phong tỏa các tài sản cũng như tài khoản nước ngoài của các công ty Nga.
Liên quan đến sản xuất, vận chuyển thực phẩm và phân bón.
Bộ Ngoại giao Nga cũng cho rằng thông cáo báo chí của.
Ban thư ký Liên Hợp Quốc về sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
The UN said the deal had allowed the supply of Liên quan đến việc xuất khẩu các mặt hàng thực phẩm của Ukraine.
Không phản ánh đúng sự thật.
Trên thực tế, lượng giao hàng nhân đạo của chương trình Lương thực Thế giới.
Ít hơn nhiều so với tổng khối lượng xuất khẩu lương thực.
Đã được triển khai trong khuôn khổ của thỏa thuận.
Ngoài ra, Bộ Ngoại giao Nga phản ánh hiện có 28 tàu chở tổng cộng hơn 1 triệu tấn thực phẩm.
Trong khuôn khổ sáng kiến ngũ cốc Biển Đen đang chờ kiểm tra tại lãnh hải Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuy nhiên, nhân viên Liên Hợp Quốc tại Trung tâm Điều phối chung.
Cơ quan chịu trách nhiệm kiểm tra đã từ chối lên lịch kiểm tra các tàu này.
Thay vào đó là hỗ trợ đề nghị kiểm tra các tàu của Ukraine.
Thưa quý vị, Tòa án tối cao của Hàn Quốc ngày 13 tháng 4 đã ra phán quyết.
Buộc Google phải công khai chi tiết bất cứ thông tin cá nhân nào của các công dân Hàn Quốc.
Mà họ đã chia sẻ với các bên thứ ba.
Phán quyết nhằm hồi đáp một vụ kiện năm 2014 của một nhóm các nhà hoạt động.
Chống lại tập đoàn công nghệ toàn cầu này.
Và chi nhánh của Google tại Hàn Quốc, yêu cầu Google công khai.
Cách họ xử lý thông tin cá nhân người sử dụng.
Bên nguyên đơn cáo buộc Google đã chia sẻ thông tin cá nhân của người dùng.
Trong đó có người Hàn Quốc, với chương trình tình báo PRIMS của chính phủ Mỹ.
Một tòa phúc thẩm trước đó đã đứng về phía bên nguyên đơn.
Nhưng phán quyết rằng Google có quyền từ chối đề nghị này theo luật pháp Mỹ.
Vụ kiện giờ đây đã được chuyển lại cho tòa án cấp cao để xử lý lại.
Nơi mà phán quyết sẽ mang tính ràng buộc.
Tòa án tối cao Hàn Quốc.
Cho biết việc Google có nghĩa vụ tuân thủ luật pháp Mỹ không hợp lý.
Theo thông lệ tại nước này.
Theo luật pháp Hàn Quốc, các nhà cung cấp dịch vụ mạng.
Phải làm theo đề nghị của người dùng.
Và cung cấp các thông tin về việc dữ liệu cá nhân của họ.
Có thể bị chia sẻ với bên thứ ba hay không và chia sẻ như thế nào.
Trong phản ứng của mình, người phát ngôn của Google cho biết.
Công ty sẽ xem xét kỹ lưỡng phán quyết của tòa.
Sau 3 năm buộc phải hủy hoặc tổ chức quy mô nhỏ do dịch COVID-19.
Lễ hội Tết cổ truyền Songkran.
Năm nay chính thức quay trở lại với nhiều hoạt động phong phú.
Đến với thủ đô Bangkok của Thái Lan trong dịp này.
Du khách như được trở về tuổi thơ, cùng té nước.
Và cùng vui đùa không lo nghĩ.
Mong một năm mới mát mẻ, nhiều sức khỏe và bình an.
Đường Khao Sản, địa điểm du lịch nổi tiếng.
Sẽ đóng cửa từ 12 đến 20 giờ trong các ngày.
Từ 13 tháng 4 đến 15 tháng 4.
Để tổ chức các sự kiện té nước trong lễ Songkran.
Nhà chức trách cũng cho phép các cửa hàng kinh doanh.
Được bật nhạc và dành riêng khu vực để té nước.
Tuy nhiên không cho phép dựng sân khấu trên đường.
Lực lượng chức năng đã có mặt để đảm bảo an ninh trật tự.
Tại lễ hội và điều tiết giao thông.
Người tham gia bị nghiêm cấm mang theo vũ khí.
Buôn bán rượu trái phép, ăn mặc hở hang.
Và sử dụng súng phun nước áp suất cao.
Dự kiến lễ hội sẽ đón khoảng 30 đến 40 nghìn du khách.
Trong và ngoài nước mỗi ngày.
với mức chi tiêu trung bình là một bạt mỗi người